Trước thực trạng nhiều tàu vỏ thép đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ bị hư hỏng.
Phải nằm bờ hoặc phải chờ sửa chữa liên tục.
Tỉnh Bình Định đã thành lập tổ công tác thẩm định chất lượng tàu vỏ thép.
Ubnd tỉnh Bình Định vừa công bố quyết định thành lập tổ thẩm định chất lượng tàu cá vỏ thép.
Đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo đó, tổ công tác sẽ có 8 thành viên do một phó giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Bình Định làm tổ trưởng, các thành viên còn lại gồm cán bộ thuộc Công an tỉnh, Sở Tư pháp.
Kỹ sư, đăng kiểm viên, giám định viên chuyên ngành. Tổ công tác sẽ thẩm định, đánh giá.
Xác định rõ chất lượng, nguồn gốc sản phẩm và tính năng hoạt động của vỏ tàu, máy tàu và các thiết bị.
Được thi công, cung cấp cho tàu vỏ thép so với hợp đồng đã ký giữa ngư dân với cơ sở đóng tàu.
Sau khi thẩm định, tổ công tác tổng hợp báo cáo kết quả và đề xuất biện pháp giải quyết cho ban.
Chỉ đạo tỉnh xem xét quyết định. Hiện Bình Định có 37 tàu vỏ thép được đóng mới theo Nghị định 67.
Tuy nhiên, khi đưa vào khai thác, rất nhiều tàu bị hư hỏng máy móc.
Không được sửa chữa kịp thời, ảnh hưởng lớn đến sản xuất và trả nợ của chủ tàu.